Tỉnh Bình Dương đã tổ chức chương trình hội nghị kết nối cung cầu mặt hàng nông lâm thủy hải sản tỉnh Bình Dương năm hai nghìn hai mươi.
Hội nghị thu hút 200 doanh nghiệp cơ sở sản xuất tại Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Cần Thơ, Bến Tre, Đà Nẵng.
Tham gia với 100 gian hàng trưng bày sản phẩm.
Tại hội nghị, các đơn vị tham gia được các chuyên gia chia sẻ những giải pháp nâng cao giá trị sản phẩm và tối ưu quy trình sản xuất.
Hội nghị cũng giúp thiết lập, củng cố và phát triển mối liên kết giữa các nhà sản xuất và cung ứng với các kênh phân phối trong và ngoài nước.
Đồng thời giúp quảng bá hình ảnh, sản phẩm của Bình Dương và các tỉnh bạn đến với các đối tác và bạn bè quốc tế ngày càng hiệu quả hơn.